Khán giả đang cùng đến với bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Kính thưa quý vị, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị các chiến lược để chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Sống trong môi trường có Covid-19 và chuẩn bị thói quen, tinh thần để ứng phó với môi trường có Covid.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai các kế hoạch chiến lược về y tế, giãn cách xã hội, phục hồi kinh tế, an sinh xã hội.
Thành phố sẽ nới lỏng dần từng bước các hoạt động kinh tế theo lộ trình.
Trên cơ sở kiểm soát rủi ro về dịch tễ và mức độ bảo vệ của người dân.
Căn cứ theo hai trụ cột là tiến độ tiêm vaccine và an toàn của hệ thống y tế theo từng giai đoạn.
Địa bàn cụ thể với ba giai đoạn từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10.
Từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 15 tháng 1 năm 2022 và sau ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Đảm bảo F điều trị tại nhà được chăm sóc tốt, các F chuyển nặng được điều trị kịp thời, hạn chế tử vong.
Để đảm bảo cho các hoạt động an toàn ở mức tối đa.
Tp hcm đã xây dựng ban hành bộ tiêu chí an toàn cho các lĩnh vực hoạt động kinh tế.
Văn hóa xã hội trong điều kiện mới, vừa phòng chống dịch vừa kinh doanh sản xuất.
Đồng thời tuyên truyền để người dân chuyển đổi tâm thế.
Sống trong điều kiện bình thường mới, phù hợp với điều kiện sống có dịch.